Thưa quý vị và các bạn, từ 0 giờ ngày hôm nay, Hà Nội sẽ tổ chức cách ly tập trung.
Đối với những người về từ các địa phương có dịch đang phải thực hiện giãn cách xã hội.
Thông tin trên nằm trong công điện 16 được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Chu Ngọc Anh ký vào tối ngày 21 tháng 7 về việc triển khai các biện pháp cấp bách.
Phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn toàn thành phố.
Để tiếp tục siết chặt các biện pháp phòng chống dịch và chủ động sàng lọc.
Truy vết kiểm soát tình hình dịch bệnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu.
Từ giờ ngày 22 tháng 7, các cơ quan liên quan tổ chức cách ly tập trung.
Đối với toàn bộ người về từ các địa phương có dịch đang phải thực hiện giãn cách xã hội.
Trừ các lực lượng phục vụ công tác phòng chống dịch, công tác công vụ đảm bảo.
Các yêu cầu quy định phòng chống dịch được cấp thẩm quyền cho phép.
Đối với Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, lãnh đạo thành phố.
Giao nhiệm vụ chỉ đạo xây dựng phương án đảm bảo công tác trực ban 24 trên 24 giờ.
Đặc biệt tại các trụ sở cơ quan chính quyền các cấp, các cơ sở y tế tại địa phương.
Các địa phương cũng phải chủ động xây dựng kịch bản, tổ chức diễn tập theo quy mô.
Phường, xã, thị trấn, khu đô thị theo tinh thần chỉ thị 16.
Với những trường hợp về từ thành phố Hồ Chí Minh và các vùng dịch khác, các cơ quan liên quan tổ chức.
Thông báo trên phương tiện truyền thanh cơ sở ghi rõ thông tin, danh sách.
Ngày về địa phương để người dân cùng chính quyền giám sát chặt chẽ việc di biến động.
Giảm tối đa nguy cơ lây nhiễm COVID-19 từ các vùng dịch khác về.
Tuyên truyền, nhắc nhở, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.